Người giữ lửa Trung thu là chủ đề chương trình diễn ra trong 2 ngày 26 và 27 tháng 9 tới đây.
Tại Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam với sự tham gia của các nghệ nhân dân gian.
Đã nhiều năm gắn bó chung tay cùng bảo tàng trong việc gìn giữ Tết Trung thu cổ truyền.
Chương trình với sự tham gia của các nghệ nhân dân gian đã nhiều năm gắn bó, chung tay cùng bảo tàng.
Trong việc gìn giữ Tết Trung thu cổ truyền.
Đây cũng là dịp để tôn vinh các nghệ nhân, những người đã gìn giữ và truyền dạy.
Để đồ chơi dân gian truyền thống không bị mai một theo thời gian.
Tham gia chương trình, khách tham quan sẽ có cơ hội cùng nghệ nhân làm đồ chơi trung thu.
Như đèn ông sao, con thỏ, con tôm, con cá, đèn kéo quân, ông tiến sĩ giấy, mặt nạ giấy bồi.
Hoa quả bằng bột, sáng tạo đồ chơi bằng lá.
Đặc biệt, nhiều trò chơi dân gian thời thơ ấu của nhiều thế hệ trẻ em Việt Nam được tái hiện lại.
Khách tham quan sẽ được gặp lại chính mình ngày bé qua các trải nghiệm kể chuyện tranh trung thu.
Chơi truyền giải danh, nhảy dây, kéo co.